Cựu Phó phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt, nay là Phòng Cảnh sát Giao thông PC08 Công an Thành phố Hồ Chí Minh, bị đề nghị truy tố tội đưa hối lộ vì đã đưa hối lộ cho bị can Trần Kỳ Hình, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam từ tháng 1 năm 2014 đến tháng 7 năm 2021 để kiểm tra, đánh giá cho Trung tâm Đăng kiểm 50 15G được hoạt động. Theo kết luận điều tra, năm 2018, các bị can Danh Thanh Tiền cùng Nguyễn Trọng Vĩnh và Đoàn Hải Linh góp vốn để thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Hà Trúc với mục đích thành lập kinh doanh dịch vụ đăng kiểm tại thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 18 tháng 1 năm 2019, Tiền mang hồ sơ đến trụ sở Cục Đăng kiểm, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, gặp trực tiếp ông Trần Kỳ Hình, đưa phong bì 10 triệu đồng tại phòng làm việc để xin cấp mã số đăng kiểm.
Sau khi nhận tiền, ông Hình ký cấp cho Tiền mã số trung tâm là 5015G và ông Tiền đã lắp đặt hoàn thiện trang thiết bị phục vụ.
Sau đó, Tiền gửi văn bản đến Cục Đăng kiểm đề nghị cử đoàn vào kiểm tra đánh giá lần đầu để Trung tâm đăng kiểm 5015G có thể đưa vào hoạt động.
Tuy nhiên, Cục Đăng kiểm không cử đoàn vào kiểm tra nên Vĩnh ra Hà Nội gặp Hình thì ông này cho biết không đồng ý để tiền làm tại trung tâm đăng kiểm 5015G.
Sau này, Tiền bán lại toàn bộ cổ phần công ty Lâm Hà Trúc cho Trần Văn Thương với số tiền 365 triệu đồng, rồi các cổ đông công ty bầu ông Thương làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Đầu tháng 5 năm 2019, Nguyễn Trọng Vĩnh và Trần Văn Thương ra Hà Nội gặp Trần Kỳ Hình tại phòng làm việc để xin cử đoàn kiểm tra đánh giá cho trung tâm 50 15 giây được hoạt động.
Hai người này đã đưa hối lộ và cho Hình 2.000 usd và được Hình đã đồng ý.
Ngày 18 tháng 6 năm 2019, Hình ký cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện cho trung tâm đăng kiểm 50 15G đưa vào hoạt động.
Cũng theo kết luận điều tra, bị can Thương là người đại diện công ty nhưng không trực tiếp điều hành mà giao toàn quyền quyết định tại trung tâm đăng kiểm 5015G cho Vĩnh và Linh.
Từ đó, Vĩnh bàn bạc với Linh và Vũ Hữu Bình bảo vệ trung tâm để thống nhất cho Bình đứng ra móc nối với các đối tượng môi giới để nhận hối lộ.
Của các chủ xe đăng kiểm định kỳ và nghiệm thu xe cải tạo để cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện xe cơ giới đường bộ.
Việc trung tâm móc nối cò để nhận hối lộ từ chủ xe, cựu bị can Thương không biết, hiện bị can đã giao nộp toàn bộ 180 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra chuyển kết luận điều tra cùng toàn bộ hồ sơ với hơn gần 300.000 bút lục đến Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh để đề nghị truy tố đối với 254 bị can.
Cơ quan điều tra đã thu hồi, tạm giữ và các bị can giao nộp khắc phục tổng cộng hơn 43 tỷ đồng và 118.800 đô la Mỹ cùng nhiều tài sản có liên quan khác.
Hiện công an cấp huyện tiếp tục điều tra độc lập đối với 5 vụ án và 55 bị can về các sai phạm, tiêu cực xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm 5004V, 5002S, 5001S.
chín g 5012 g khẩn trương kết thúc điều tra theo đúng thời hạn điều tra theo luật định.
Thời gian qua, bên cạnh việc tập trung củng cố tài liệu chứng cứ.
Kết luận điều tra theo đúng thời hạn, tiến độ được giao.
Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã kịp thời báo cáo Bộ Công an, kiến nghị cơ quan quản lý nhà nước chuyên ngành thực hiện một loạt nhóm giải pháp để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước đối với hoạt động đăng kiểm xe cơ giới.
Điển hình như miễn đăng kiểm xe cơ giới lần đầu, giãn cách chu kỳ đăng kiểm, phân cấp phân quyền gắn với thanh tra, kiểm soát chặt hoạt động đăng kiểm cho các địa phương.
Những kiến nghị này góp phần từng bước quản lý chặt chẽ hơn hoạt động kiểm định xe cơ giới.
Vừa góp phần nâng cao an toàn phương tiện và bảo vệ tính mạng con người, vừa đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của người dân và doanh nghiệp.
Liên quan đến vụ việc, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh truy tố bị can Trần Kỳ Hình, cựu cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam với hai tội danh.
Ngày 26 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố 254 bị can liên quan đến vụ án sai phạm xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam, 11 trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tp Hồ Chí Minh và 3 trung tâm đăng kiểm tại Long An, Bến Tre, Sóc Trăng.
Trong vụ án, bị can Trần Kỳ Hình, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam từ tháng 1 năm 2014 đến tháng 7 năm 2021.
Bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đặng Việt Hà, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ.
253 bị can khác bị đề nghị truy tố trong nhóm 11 tội danh gồm đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, giả mạo trong công tác, sản xuất, mua bán trao đổi hoặc tặng cho phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật, xâm phạm trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, tham ô tài sản. Theo kết luận điều tra, trong quyền hạn, nhiệm vụ được phân công, Phòng Kiểm định xe cơ giới VAR thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam thực hiện thẩm định thiết kế, nghiệm thu cải tạo xe cơ giới và xe máy chuyên dùng đang lưu thông. Tuy nhiên, các bị can là lãnh đạo, đăng kiểm viên VAR đã lợi dụng vị trí công tác, không thực hiện đúng quy trình thẩm định, kiểm tra theo quy định, đồng thời nhận hối lộ từ các công ty từ 1,5 đến 3 triệu đồng một hồ sơ để bỏ qua lỗi trên hồ sơ thiết kế, cấp giấy chứng nhận thẩm định thiết kế trái quy định. Ông Trần Kỳ Hình với nhiệm vụ chỉ đạo toàn diện mọi hoạt động của Cục Đăng kiểm, được giao nhiệm vụ quản lý nhà nước về công tác đăng kiểm trên phạm vi cả nước nhưng đã buông lỏng quản lý. Bị can này thiếu kiểm tra giám sát để các phòng trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam, Trung tâm đăng kiểm, Chi cục đăng kiểm trên cả nước xảy ra sai phạm, tiêu cực có hệ thống trong thời gian dài. Khi phát hiện sai phạm tiêu cực, ông Hình không chấn chỉnh, xử lý mà vì vụ lợi cá nhân, nhận tiền hối lộ của doanh nghiệp, bỏ qua các sai phạm trong việc cấp phép đủ điều kiện.
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các bộ phim tiếp theo